Bộ Công an đã công khai xin lỗi hai doanh nhân là ông Bùi Mạnh Lân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị và ông Phạm Văn Hướng, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Sản xuất Thương mại Xây dựng Hưng Thịnh.
Bị bắt giam trái pháp luật trong vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra từ năm 2002 tại Bình Dương.
Tại buổi xin lỗi, đại diện Bộ Công an cho biết đây là sự việc đáng tiếc không mong muốn xảy ra liên quan đến trách nhiệm thế hệ cán bộ điều tra viên trước đây thuộc Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Việc này đã gây ảnh hưởng đến các quyền và lợi ích hợp pháp của ông Lân và ông Hướng.
Cùng với đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề xuất kỷ luật nghiêm minh đối với cán bộ điều tra viên trong vụ án này và bồi thường cho ông Lân và ông Hướng theo luật định.